Hôm nay kỷ niệm 86 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh 26 tháng 3.
Trước những thách thức của nền kinh tế, chất lượng nguồn nhân lực, cơ sở hạ tầng và đời sống nhân dân vùng nông thôn.
Vùng sâu vùng xa còn gặp nhiều khó khăn cũng như tác động của tình hình thế giới, biến đổi khí hậu.
Thế hệ trẻ Việt Nam đang đứng trước nhiều cơ hội để phát triển.
Tại Sơn La, trong những năm qua, phát huy tinh thần chủ động sáng tạo, đoàn viên thanh niên trong tỉnh.
Đã tích cực tham gia sản xuất kinh tế, áp dụng có hiệu quả các mô hình hợp tác xã nông nghiệp kiểu mới.
Qua đó phần nào giúp các bạn trẻ có công việc ổn định, tạo việc làm cho hàng trăm đoàn viên thanh niên trong độ tuổi lao động ở địa phương.
Đây là khu đất rộng 3 hectare nằm trên địa bàn xã Triềng Mung, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La của Hợp tác xã Nông nghiệp Xanh 26 tháng 3.
Chuyên trồng các giống rau cao cấp cho dinh dưỡng cao như cà chua Hà Lan, dưa chuột Nhật, bắp cải và súp lơ Israel.
Nhìn quy mô này, ít ai có thể nghĩ đây là thành quả trong chưa đầy một năm của các bạn trẻ là đoàn viên chi đoàn tổ 8, phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La.
Xuất phát từ cái nhu cầu về cái vấn nạn vệ sinh an toàn thực phẩm hiện nay, về cái vấn nạn về thực phẩm bẩn.
Bây giờ trên thị trường rất là nhiều. Cái thứ hai là chi đoàn tổ 8 phường Trường Sinh của chúng tôi là những thanh niên tốt nghiệp đại học cao đẳng chưa xin được việc làm.
Chính vì hai lý do trên mà.
Tôi đã quyết định thành lập hợp tác xã để tạo công ăn việc làm cho các đồng chí trong chi đoàn và cung cấp cái sản phẩm rau an toàn ra thị trường thành phố Sơn La để bà con được sử dụng sản phẩm an toàn.
Hiện hợp tác xã nông nghiệp xanh 26 tháng 3 đã có 10 thành viên đều với độ tuổi bình quân là 27 tuổi.
Từ mô hình thí điểm trồng rau sạch, đến nay hợp tác xã này đã có 4 hectare đất sản xuất, đạt sản lượng từ 35 tới 40 tấn rau, củ quả trên 1 hectare một năm.
Bảo đảm chất lượng theo tiêu chuẩn VietGAP.
Đồng thời tạo việc làm thường xuyên cho từ 5 tới 10 lao động trong độ tuổi thanh niên với mức thu nhập từ 3 đến 4 triệu đồng một tháng.
Sau khi tốt nghiệp ra trường, tôi sẽ tìm kiếm được cho mình một công việc ổn định.
Nhờ sự giới thiệu của đồng chí Phạm Diệu Vân, tôi đã vào làm tại Hợp tác xã Nông nghiệp xanh 26 tháng 3.
Và nhờ các hợp tác xã nông nghiệp xanh 26 tháng 3 này, tôi đã tìm được cho mình một công việc ổn định.
Và các đoàn viên khác cũng có công ăn việc làm ổn định với một lương thu nhập đủ để trang trải cho cuộc sống của mình.
Thực hiện nghị quyết của chi bộ năm 2016 để tạo công ăn việc làm cho một số con em của tổ học ra trường không có việc làm.
Tổ tận dụng cái đất dư thừa của ban nhân dân giao lại cho tổ để giao cho chi đoàn thanh niên.
Hiệu quả của mô hình thanh niên tham gia thành lập hợp tác xã đã được ghi nhận bằng sự tin tưởng của người tiêu dùng trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Qua đó, chính quyền địa phương đã và đang xây dựng những chính sách đặc biệt nhằm tạo điều kiện cho thanh niên khởi nghiệp từ sản xuất nông nghiệp.
Chúng tôi thì đã tập trung vào việc là tuyên truyền nhân rộng những cái mô hình điển hình tiên tiến như thế này.
Đồng thời sẽ tạo điều kiện để cho các bạn trẻ có thể tiếp cận được nhiều nguồn vốn vay để các bạn tạo dựng cái nguồn vốn để khởi nghiệp.
Và hướng tới thì Ban Thường vụ Tỉnh đoàn.
Sẽ tham mưu cho các cơ quan chức năng xây dựng cái quỹ hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp.
Đa số những mô hình thanh niên khởi nghiệp trên địa bàn tỉnh Sơn La trước đây gặp rất nhiều khó khăn, đặc biệt về vốn và đầu ra tiêu thụ sản phẩm.
Việc liên kết cùng nhau tham gia sản xuất đang cho thấy hướng đi đúng đắn, có sức lan tỏa, cổ vũ mạnh mẽ trong lực lượng thanh niên.
Để các bạn có thể phát huy tính sáng tạo, tự lập làm giàu trên mảnh đất quê hương bằng chính bàn tay khối óc của tuổi trẻ.